Chiều ngày 4 tháng 4 giờ địa phương, tối cùng ngày giờ Việt Nam, tại thủ đô Bruxelles.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội đã đến thăm cán bộ.
Nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Vương quốc Bỉ, phái đoàn Việt Nam tại EU.
Và gặp mặt đại diện cộng đồng Việt Nam đang sinh sống, học tập tại Bỉ.
Hiện cộng đồng người Việt Nam tại Bỉ có khoảng 13.000 người, trong đó có khoảng 250 du học sinh.
Chủ tịch Quốc hội chia sẻ sự vui mừng và bày tỏ sự ấn tượng về người Việt ở Bỉ.
Nhấn mạnh đây là một cộng đồng đoàn kết, luôn hướng về quê hương, đất nước.
Duy trì được văn hóa của người Việt, gắn bó với đại sứ quán và gắn kết với nhau.
Đặc biệt là tổ chức các lớp dạy tiếng Việt cho các thế hệ thứ ba, thứ tư.
Theo Chủ tịch Quốc hội, người Việt, tâm hồn người Việt, cốt cách người Việt.
Văn hóa Việt Nam và tinh thần Việt Nam phải được thể hiện trong tiếng Việt.
Các thế hệ ông bà cha mẹ cần quan tâm đến việc dạy tiếng Việt cho con cháu chúng ta để giữ gìn tiếng Việt.
Cũng tại cuộc gặp mặt, Chủ tịch Quốc hội đã biểu dương những nỗ lực của Đại sứ quán Việt Nam tại Bỉ.
Và phái đoàn Việt Nam tại EU, khẳng định Đảng, Nhà nước, trong đó có Quốc hội.
Luôn dành sự quan tâm, ủng hộ và tạo điều kiện để các cơ quan đại diện ở nước ngoài hoạt động thuận lợi nhất.
Góp phần phục vụ công cuộc bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước.